Hưởng ứng đợt cao điểm vì an toàn giao thông của thành phố Hồ Chí Minh, Thành đoàn thành phố Hồ Chí Minh vừa phát động đợt cao điểm.
Tuổi trẻ thành phố tham gia bảo đảm trật tự an toàn giao thông từ nay đến hết năm 2020.
Trong đợt hoạt động cao điểm này, đoàn viên, hội viên thanh niên, sinh viên, học sinh Tp Hcm.
Tham gia trực chốt hỗ trợ điều tiết giao thông tại 59 giao lộ, 49 tuyến đường, 45 cổng trường.
Cổng bệnh viện thường xuyên ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố vào các khung giờ cao điểm.
Thành đoàn Tp Hcm đồng thời phát động đoàn viên thanh niên tham gia xây dựng văn hóa giao thông.
Và thực hiện các hoạt động cụ thể như đội nón chuẩn, xe máy chuẩn, tay lái chuẩn, ứng xử giao thông chuẩn.
Tài xế xe công nghệ chuẩn, xây dựng và phát triển các đội hình hỗ trợ người dân gặp sự cố.
Khi tham gia giao thông vào ban đêm trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ.